Tối ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập hãng phim truyện Việt Nam.
Buổi lễ thu hút sự tham dự của nhiều thế hệ nghệ sĩ gạo cội và cả những người yêu điện ảnh nước nhà.
Ngày 7 tháng 12 năm 1959, hãng phim truyện điện ảnh Việt Nam VFS sản xuất phim truyện đầu tiên của điện ảnh cách mạng Chung một dòng sông.
Trải qua 60 năm, hãng đã sản xuất hơn 300 phim truyện điện ảnh, nhiều tác phẩm để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả yêu phim Việt.
Giành nhiều danh hiệu, giải thưởng danh giá trong nước và quốc tế.
Tại lễ kỷ niệm, những thế hệ nghệ sĩ điện ảnh gạo cội, những người yêu phim đau đáu về những trang sử hào hùng của xưởng phim Hà Nội ngày nào.
Lại cùng ôn lại những kỷ niệm tự hào, biết ơn và không quên giữ lại những hy vọng về một ngày hồi sinh.